Nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực chăm lo Tết cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, gia đình có công và những học sinh, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã được các cấp, các ngành, đoàn thể, địa phương, doanh nghiệp tích cực triển khai.
Những phần quà Tết của các tổ chức cá nhân đã giúp cho những gia đình nghèo phần nào vơi đi nỗi khó khăn và có được cái Tết đầm ấm sum vầy.
Chương trình Mùa xuân tình bạn do Liên đội trường Trung học cơ sở Huỳnh Thúc Kháng, phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ đã thu hút đông đảo các học sinh và các thầy cô giáo của trường tham gia.
Tại buổi lễ, nhà trường đã trao 500 kg gạo cho 50 học sinh có hoàn cảnh khó khăn, cùng với hàng trăm chiếc áo mới cho các em trong dịp Tết Nguyên đán.
Đây là lần đầu tiên con được quà nhận của nhà trường trước Tết. Đây cũng là món quà giúp nhà con trang trải trong những ngày Tết.
Thiếu đói trước, trong và sau Tết, với sự quan tâm sẻ chia và chung tay của toàn xã hội, đến nay người dân thành phố Tam Kỳ, nhất là các hộ nghèo, đã sẵn sàng đón một cái Tết Nguyên đán đầm ấm, tươi vui cùng mọi miền đất nước.